Cướp giật tài sản thường diễn ra nhanh, bất ngờ và rất khó ngăn chặn.
Tính chất nguy hiểm của loại tội phạm này thể hiện ở chỗ.
Các đối tượng có thể gây án liên tục, thậm chí trong một ngày gây ra nhiều án.
Bọn chúng thường chọn các tuyến giao thông vắng vẻ, ít người qua lại để dễ bề tẩu thoát.
Đối tượng phạm tội đa số là những đối tượng lưu manh chuyên nghiệp.
Có tiền án tiền sự nghiện ma túy, lười lao động và thực tế cho thấy người bị hại phần lớn là phụ nữ.
Đến một cái quãng đường có một cái vị trí thuận lợi, nhất là những con đường vắng.
Có thể tẩu thoát nhanh chóng được thì các đối tượng sẽ nhanh chóng vượt lên ngang hàng.
Và đối tượng thường là đối tượng ngồi sau sẽ sử dụng tay và chiếm đoạt cái tài sản mà người bị hại.
Người ta đang cầm giữ quản lý.
Những vụ án trên cho thấy sự sơ hở của các nạn nhân trong việc bảo vệ tài sản.
Hoạt động của đối tượng cướp, cướp giật tài sản thường mang tính chất manh động, cơ hội.
Đối với các băng nhóm tội phạm.
Cướp giật, bọn chúng thường đi thành từng nhóm, phân công nhiệm vụ như đối tượng cầm lái.
Đối tượng giật và đối tượng đi sau làm nhiệm vụ cản đường khi bị truy đuổi.
Thậm chí là dùng hung khí để uy hiếp nạn nhân. Người dân nên chủ động trong cái việc bảo vệ tài sản của mình. Khi nhất là khi di chuyển.
Trên đường thì lên cất kỹ tài sản như túi xách, điện thoại, hạn chế đeo các cái tài sản trang sức có giá trị như vàng, dây chuyền vàng, bông tai để tránh những đối tượng cướp giật tài sản lợi dụng.
Và hai nữa là mọi người khi di chuyển thì tránh những cái cung đường vắng vẻ.
Đặc biệt là không nên di chuyển vào các cung đường vắng vào buổi tối.
Người dân khi đi trên đường.
Không dừng đậu xe nơi trời tối, nơi vắng người qua lại.
Nếu có việc phải đi đến những khu vực này.
Nên đi hai người và cảnh giác khi có đối tượng bám theo.
Không sử dụng điện thoại, trường hợp cần thiết thì đậu xe vào sát lề đường.
Hướng ra mặt đường quan sát xung quanh.
Nếu đeo nữ trang cần che kín, không để lộ trang sức ra ngoài.
Túi xách nên để vào cốp xe.
Khi bị cướp, cướp giật phải truy hô.
Đồng thời nhận dạng đặc điểm đối tượng, loại xe.
Biển số xe.
Và đến ngay cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc điện thoại đường dây nóng để tố giác tội phạm.